Bộ Công Thương vừa có công văn gửi các bộ ngành về việc cử cán bộ tham gia ban soạn thảo.
Và tổ biên tập xây dựng nghị định thay thế cho Nghị định số 19 năm 2016 về kinh doanh khí.
Điểm đáng chú ý theo bản dự thảo này là bỏ hết điều kiện kinh doanh khí.
Trong tháng 3 năm 2016, Chính phủ đã ban hành Nghị định 19 quy định về kinh doanh khí dầu mỏ hóa lỏng.
Sau hơn 5 tháng thực hiện, những quy định mới tại nghị định này lại trở thành căn nguyên.
Dẫn đến những cuộc tranh cãi giữa các nhóm doanh nghiệp kinh doanh trong ngành khí.
Theo bản dự thảo nghị định thay thế cho Nghị định 19 về kinh doanh khí hóa lỏng mà doanh nghiệp trong ngành nhận được.
Thì để làm thương nhân phân phối, các đơn vị chỉ cần có giấy đăng ký kinh doanh.
Không cần phải lo về vỏ bình, kho chứa như lâu nay.
Trước những tranh cãi này, Bộ Công Thương đã tổ chức các cuộc đối thoại.
Nhằm lắng nghe ý kiến đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp, qua đó tìm cách tháo gỡ khó khăn.
Đồng thời chính thức có văn bản yêu cầu các bộ ngành tham gia soạn thảo.
Các cơ quan tham gia gồm Văn phòng Chính phủ, các bộ và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.